Hàng trăm hộ dân tại xã Hờ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Từ chất thải của hai trang trại chăn nuôi lợn có quy mô lớn.
Thời gian qua, khu vực này luôn bị ảnh hưởng bởi mùi hôi thối nồng nặc, nguồn nước ô nhiễm, cây trồng bị hư hại.